Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh phối hợp với huyện Thuận Thành tổ chức lấy máu xét nghiệm sán lợn miễn phí tại các trường mầm non cho các cháu thuộc 19 trường mầm non từng sử dụng thực phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn và tài chính Hương Thành cung cấp.
Chủ trương xét nghiệm miễn phí sán lợn cho các em học sinh của lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh được đánh giá là kịp thời, cần thiết nhằm giảm tải lượng người dân lên các tuyến trung ương khám bệnh.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm phụ huynh và người dân xã Thanh Khương, huyện Thuận Thành đã có mặt tại trường mầm non Thanh Khương tham gia xét nghiệm lấy máu miễn phí cho trẻ.